Cùng dòng chảy báo chí xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị và các bạn.
Trong chương trình ngày hôm nay.
Chúng tôi xin kính mời quý vị và các bạn.
Chúng ta cùng đến với cuộc trò chuyện của chúng tôi.
Với một trong những cây bút của báo Công an Nhân dân.
Nhà báo Đinh Hiền.
Xin kính chào nhà báo Đinh Hiền.
Xin cảm ơn chị đã đến với chúng tôi trong chương trình này.
Chào anh Quang Long.
Xin kính chào toàn thể quý vị đang xem chương trình.
Kính thưa chị, trong những ngày qua thì hẳn là chị cũng đã rất là quan tâm.
Đến cái vụ gọi là giang hồ ảo và tung hoành mạng xã hội.
Thì đây ạ, đã có rất là nhiều các cái cơ quan ban ngành chúng ta.
Đã đưa ra một cái khẳng định là cương quyết xử lý vụ Khá Bảnh đấy ạ.
Ví dụ như là trong cuộc họp báo chính phủ thường kỳ.
Ngày 2 tháng 4, Thứ trưởng Bộ Công an Bùi Văn Nam.
Chúng ta cũng đã khẳng định rằng chúng tôi rất cương quyết.
Trong xử lý vụ Khá Bảnh.
Trong khi đó, thì Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng.
Cho hay là việc người trẻ, nhất là trẻ mới lớn.
Tiếp xúc với những câu chuyện bịa đặt, phao tin, nói xấu.
Diễn đi diễn lại nhiều lần.
Là rất nguy hiểm và cực kỳ không tốt trên mạng xã hội hiện nay.
Kính thưa chị, rõ ràng rằng chúng ta đang rất là quyết tâm.
Xử lý những cái tình trạng, những cái hiện tượng như thế này.
Tôi nghĩ là cái vụ Khá Bảnh này gây dư luận rất là bức xúc.
Và mới đây thì Công an Bắc Ninh đã thực hiện lệnh bắt tạm giam.
Cái đối tượng này, tên đầy đủ của bạn ấy là.
Ngô Bá Khá, nickname là Khá Bảnh trên mạng xã hội.
Thì tôi nghĩ là thời gian gần đây là cái khái niệm.
Giang hồ ảo.
Nó rất là thịnh hành trên mạng.
Mà đấy là một cái trend, gọi là cái trào lưu.
Mà giới trẻ ngày nay ấy, một bộ phận thôi.
Các bạn ấy đang có cái xu hướng là thích thú với cuộc sống như thế.
Và Khá Bảnh cũng như một số nhân vật giang hồ ảo khác trên mạng.
Gần như họ nắm bắt được cái điều đó.
Họ biết là cư dân mạng cần cái gì.
Giống như cư dân mạng luôn luôn tìm một món mới.
Thì là người ta nắm bắt thời cơ tạo nên một cái trend mới.
Thu hút cái sự quan tâm của mọi người.
Thế thì cái sự việc bắt Khá Bảnh thì tôi nghĩ.
Công an đã thực hiện rất kịp thời.
Và đúng lúc khi mà dư luận đang rất là bức xúc.
Gần như là lên cao trào khi sau cái clip mới đây nhất của anh ta.
Làm về cái vụ đốt xe máy.
Thì là sự vào cuộc của công an tôi nghĩ là hợp lý và rất là cần thiết.
Vâng, kính thưa chị.
Tuy nhiên thì trên cộng đồng mạng.
Một bộ phận không nhỏ đâu.
Thì vẫn nghĩ rằng Khá Bảnh bị bắt.
Vì các cái nội dung clip phản cảm trên YouTube.
Trên Facebook của anh.
Thì quan điểm của chị như thế nào?
Cái hôm mà Khá Bảnh bị bắt thì tôi cũng có mặt trên đó.
Và cũng có cuộc tiếp xúc với cái cậu này.
Thì rất nhiều người sau đó hỏi là.
Vì những cái clip đấy mà bị bắt.
Hay là như thế nào.
Thì không phải là Khá Bảnh bị bắt vì.
Vì rất nhiều những cái liên quan đến tội phạm.
Ví dụ như anh ta tổ chức đánh bạc này.
Sử dụng ma túy.
Và liên quan đến hoạt động tín dụng đen.
Thì là có rất nhiều người hiểu sai.
Có thể là cái việc clip đốt xe.
Sẽ là một cái câu chuyện khác trong quá trình điều tra mở rộng.
Nhưng mà không phải bắt vì đốt xe.
Vâng thưa chị.
Chị vừa có nói rằng.
Khi mà lực lượng công an tỉnh Bắc Ninh.
Bắt Khá Bảnh.
Thì chị cũng có mặt tại Từ Sơn, Bắc Ninh phải không ạ?
Kính thưa chị là.
Một người theo dõi về mảng an ninh trật tự như này.
Và trực tiếp theo dõi cái vụ như thế này.
Thì theo chị.
Vì sao mà Khá Bảnh lại có một cái sức hút như vậy?
Đối với cộng đồng.
À, cái này thì dễ hiểu thôi.
Theo tôi thì Khá Bảnh nói riêng.
Và một số những cái đối tượng ảo trên mạng.
Bây giờ nói chung đấy.
Người ta đem đến một cái.
Thế giới khác.
Một cái cuộc sống khác.
Mà rất nhiều người chưa được trải nghiệm.
Ví dụ như các em học sinh cấp 2, cấp 3 bây giờ.
Nó chưa từng biết trường giáo dưỡng là gì.
Chưa từng biết trại giam là gì.
Chưa biết đi bar là như nào, bay lắc là như nào.
Thì Khá Bảnh đem đến cho nó.
Gần như là một cái luồng gió.
Chưa cần biết là độc hay hại.
Nhưng rõ ràng nó rất mới.
Và đấy là cái sự tò mò gây kích ứng.
Có sức gọi là hấp dẫn rất là kinh khủng.
Đối với trẻ em.
Vâng, kính thưa chị.
Tuy nhiên thì những cái nội dung, những video clip.
Ở trên trang YouTube của Khá Bảnh á.
Thì đã giúp cho anh ta kiếm được tới 450 triệu đồng một tháng.
Báo chí thì cũng đã đặt ra câu hỏi.
Anh làm những cái chiêu trò gì ở trên trang của mình ạ?
Thì đây ạ.
Nội dung là kiếm tiền từ những video bay lắc.
Đòi nợ, quảng cáo cờ bạc.
Hay là những cái kiểu mà tổng kết ấy.
Trên kênh YouTube của Khá Bảnh.
Là thiên đường cho quảng cáo bẩn.
Và có một điều mà chúng ta rất là đáng chú ý.
Tức là các video này.
Thì liên tục lọt top thịnh hành của YouTube.
Ở Việt Nam.
Đấy cũng chính là một trong những nguyên nhân thôi thúc anh ấy.
Đầu tư vào các cái nội dung.
Mang tính giật gân, ăn khách hơn.
Thì rõ ràng đây là một cái hiện tượng hết sức là nguy hiểm.
phải không kính thưa chị
Nó nguy hiểm ở chỗ là nó lại một bộ phận theo dõi khá bảnh.
Lại là những người trẻ.
Thậm chí có những em bé học lớp 1, lớp 2.
Cũng biết Khá Bảnh là nhân vật giang hồ ảo trên mạng.
Và rất hay theo dõi các clip của cậu này.
Thì những cái clip của cậu ấy.
Rất có thể sẽ ảnh hưởng đến cái suy nghĩ.
Những cái hành động của lớp trẻ.
Vâng, kính thưa chị.
Cái nguy hiểm nhất mà theo tôi.
Thì đó chính là như chị vừa nói đấy ạ.
Tức là những cái đối tượng theo dõi này.
Thì có rất là nhiều các bạn là bạn trẻ.
Đặc biệt là có những cái em mà đang ở tuổi vị thành niên ấy.
Thì nó sẽ ảnh hưởng rất là lớn.
Tới cái sự phát triển bình thường của các em.
Thì đó mới là một cái mối nguy hiểm.
Cho xã hội của chúng ta trong tương lai.
Và đây chính là cái điều mà chúng ta cần phải loại bỏ.
Tuy nhiên thì các cái trang YouTube như này.
Vẫn cứ thường xuyên và tiếp cận.
Được các em một cách rất là dễ dàng như vậy.
Thì chúng ta cần phải có những cái cảnh giác.
Cảnh báo gì đối với con em chúng ta không?
Bản thân tôi thì tôi có một cậu con trai.
năm này lớp mười một
Tôi không bao giờ có cấm đoán là.
Phải không được vào trang này, không được vào trang kia.
Thậm chí là tôi cho xem Facebook Khá Bảnh.
Xem những clip đó.
Và hai mẹ con trao đổi.
Để cậu ấy tự đưa ra nhận xét clip này.
Nó có tính giáo dục hay không.
Có nên xem hay không?
Ở tuổi nào thì tiếp cận được.
Và nên mình nhìn thấy những cái gì sai.
Trong đó để mình tránh.
Tôi nghĩ là không có cách nào ngoài cách là.
Tự giáo dục con em mình.
Đừng đổ cho nhà trường cũng đừng đổ cho xã hội.
Đấy là cái cách quan trọng nhất.
Còn tất cả các
Phương pháp khác mà.
Từ cơ quan chức năng hay là.
Tuyên truyền nó chỉ là một phần thôi.
Quan trọng là mình.
Biết giáo dục con mình.
Nhưng mà phải nhìn vào cái nguyên nhân cơ bản.
Vì sao Khá Bảnh có đông lượng người theo dõi đến như thế.
Nói một cách.
Hơi trừu tượng là.
Rất nhiều người, trong đấy có cả những người lớn.
Nhìn thấy ước mơ của mình.
Trong Khá Bảnh, tức là thời.
Hoặc một lúc nào đấy họ đã từng mơ.
Được một lần nổi loạn.
Được một lần sống tự do.
Nhưng mà họ không thực hiện được.
Vâng, kính thưa chị, như vậy thì.
Trong mỗi con người của chúng ta.
Ẩn khuất ở đâu đó là một cái sự nổi loạn phải không ạ?
Trong một cái giai đoạn nào đó mà chúng ta chưa thể hiện được ra.
Chính vì vậy thì Khá Bảnh là một trong những.
Lý do mà chị như chị nói.
Tức là đã giúp cho không ít người.
Thấy được mình ở trong đó. Và.
Tuy nhiên thì người nào làm với những hành vi.
Vi phạm pháp luật thì người đó sẽ phải chịu trách nhiệm.
Và anh khá bảnh này thì.
Mặc dù là như vậy nhưng anh.
Đã vi phạm những cái quy định về pháp luật.
Xong thì mọi người vẫn còn có đặt ra những cái câu hỏi.
Ví dụ như là phải có một ai đó.
Đứng ở đằng sau.
Thì theo ý kiến của chị như thế nào?
Tôi lại không nghĩ thế. Tôi nghĩ là.
Việc để mà tạo tài khoản trên YouTube rất là đơn giản.
Một người bình thường như mình có thể.
Trong vòng 5 phút là có một cái tài khoản YouTube rồi.
Và để thu hút lượng like.
Như những cái đối tượng này làm ấy.
Thì họ cũng có công nghệ.
Tuy nhiên là tôi không nghĩ là có ai đứng sau hết.
Một nhóm với nhau tự tổ chức.
Và cái công nghệ của họ cũng đơn giản thôi.
Họ share thường xuyên livestream.
Và họ kêu gọi.
Chia sẻ Facebook.
Bằng những cái hình thức là mỗi một lượt chia sẻ được.
Tặng thẻ cào điện thoại 10.000, 20.000.
Với tôi và anh thì 10.000, 20.000 nó không giá trị gì.
Nhưng mà với nhiều người dỗi việc.
Hoặc những em mới lớn ấy.
Chưa có thu nhập mà lại rảnh việc nữa.
Thì cái đấy là một câu chuyện khá thú vị.
Tự dưng là cái lượng tương tác giữa hai bên.
Ví dụ như Khá Bảnh với cả Huấn Hoa Hồng.
Mà liên kết với nhau.
Thì lượng fan của hai bên đều fan của người này là người fan của người kia.
Tự đẩy tương tác lên.
Thì là đương nhiên nó sẽ đông thôi.
Vâng, kính thưa chị, nhưng mà rõ ràng những cái trang mạng xã hội.
Mà báo chí gọi là.
Giang hồ ảo trên mạng xã hội ạ.
Thì chúng ta vẫn cần phải có cái chế tài nào đó để xử lý.
Bộ Thông tin Truyền thông thì cũng đã yêu cầu.
Nhà cung cấp dịch vụ.
Tức là khóa cái tài khoản này lại.
Đúng rồi, những cái trang của.
Các đối tượng giang hồ ảo này.
Tôi nghĩ là một lúc nào đấy.
Bộ cũng phải có cái cách nào đó để quản lý.
Vâng, kính thưa chị.
Như vậy thì để hạn chế những cái nội dung không phù hợp.
Thì bản thân bên cạnh.
Cái việc là các cơ quan chức năng.
Quyết tâm, quyết liệt, cương quyết trong việc xử lý.
Thì còn là mỗi gia đình.
Mỗi thành viên, mỗi người chơi mạng xã hội.
Cũng đề cao cảnh giác.
Đồng thời là cũng góp phần nâng cao.
Cái ý thức ví dụ như cảnh báo kịp thời.
Cho cơ quan chức năng cũng như là nhà quản lý mạng.
Để phát hiện ra những cái nội dung không phù hợp.
Để loại bỏ nó ra trong đời sống hiện nay phải không ạ?
Xin cảm ơn nhà báo Đinh Hiền.
Kính thưa quý vị, tới đây chúng tôi xin khép lại.
Cùng dòng chảy báo chí ngày hôm nay.
xin kính mời quý vị chúng ta tiếp tục theo dõi chương trình
Với những tin tức đáng chú ý khác.